Đến ngày 26 tháng 4, 3 phần tư trong số 22 triệu dân Bắc Kinh đã được lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Trong nỗ lực dập dịch sớm của thành phố.
Theo kênh Channel News Asia, vào ngày 26 tháng 4, 3 phần tư trong tổng số 22 triệu dân Bắc Kinh.
Đã xếp hàng để lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 trong bối cảnh chính quyền thành phố nỗ lực dập dịch sớm.
Để tránh phải tình trạng phong tỏa trên diện rộng.
Theo ghi nhận mới nhất, Bắc Kinh đã ghi nhận 33 trường hợp mắc COVID-19 mới trong ngày 25 tháng 4.
Tăng so với 19 ngày trước đó, không có trường hợp tử vong nào.
Người dân Bắc Kinh cũng bắt đầu tích trữ lương thực và các loại hàng hóa vì lo sợ sẽ rơi vào tình trạng.
Bị động và phong tỏa như ở Thượng Hải, trung tâm tài chính và thương mại của Trung Quốc.
Nơi sinh sống của 25 triệu người.
Cố gắng tránh số phận tương tự, Bắc Kinh đã bắt đầu việc xét nghiệm hàng loạt.
đối với ba năm triệu người

Sau đó mở rộng sang các khu vực lân cận.
Theo những hình ảnh được đăng tải trên mạng xã hội về việc tiến hành lấy mẫu xét nghiệm diễn ra tại Bắc Kinh.
Có thể thấy từng dòng người đeo khẩu trang xếp hàng dài để chờ đợi được xét nghiệm.
Công tác xét nghiệm cũng diễn ra thuần thục, nhịp nhàng với sự hướng dẫn của các nhân viên y tế.
Người dân Bắc Kinh cũng khá thoải mái và phối hợp để việc lấy mẫu diễn ra an toàn, hiệu quả.
Bên cạnh đó, cũng không thấy tình trạng hỗn loạn chen chúc như hình ảnh người dân thủ đô Trung Quốc chen lấn.
Xô đẩy như bối cảnh hoảng loạn mua sắm tại các siêu thị, đường phố, người dân, xe cộ đi lại bình thường.
Việc xét nghiệm diễn ra tại các địa điểm lưu động trên đường trong không gian rộng, thoáng.
Cạnh các tòa nhà cao tầng đang được dựng rào phong tỏa.
Rõ ràng không chỉ riêng chính quyền mà ngay cả người dân cũng đã dần ổn định được tâm lý.
Với những thông tin tích cực như vậy, việc kiểm soát dịch tại thủ đô được mong đợi sẽ đem lại nhiều hiệu quả hơn các thành phố khác tại đất nước này.